Thưa quý vị và các bạn.
Đấu tranh với tội phạm buôn bán, vận chuyển trái phép chất ma túy chưa bao giờ là dễ dàng.
Mà đây chính là cuộc chiến trường kỳ, gian nan, vất vả.
Không chỉ dùng sức mà những cán bộ chiến sĩ còn phải có một tư duy nhạy bén.
Để đấu trí với những chiêu trò danh ma, xảo quyệt của đối tượng.
Vào tháng 12 năm 2000.
Lực lượng công an tỉnh Yên Bái đã phá được một chuyên án mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy.
Thu giữ 20 bánh heroin cùng 400 viên ma túy tổng hợp.
Vụ án có số lượng ma túy lớn nhất ở thời điểm đó.
Là minh chứng rõ nét nhất cho sự khó khăn, thử thách của cuộc chiến chống tội phạm ma túy này.
Những tình tiết về quá trình gian nan phá án.
Qua lời kể của các cán bộ điều tra viên và các chiến sĩ trực tiếp tham gia đánh án.
Sẽ cho chúng ta biết được cuộc chiến cam go của những người lính trên mặt trận đấu tranh.
Với những kẻ gieo rắc cái chết trắng.
Yên Bái là tỉnh miền núi phía Bắc nằm ở trung tâm vùng núi và trung du Bắc Bộ Việt Nam.
Trong khi đó, trình độ dân trí không đồng đều.
Nhiều vùng đồng bào còn những tập tục lạc hậu.
Nhận thức về pháp luật còn hạn chế.
Vì vậy, Yên Bái trở thành địa bàn thuận lợi.
Để các đối tượng lợi dụng buôn bán, vận chuyển trái phép.
Chất ma túy.
Yên Bái thì là một cái tỉnh nằm ở trung tâm khu vực Tây Bắc.
Tiếp giáp với nhiều tỉnh trọng điểm.
Tình hình tội phạm và tệ nạn về ma túy.
Đặc biệt tỉnh Sơn La, Lai Châu, Lào Cai.
Và trên địa bàn tỉnh thì có nhiều tuyến đường huyết mạch giao thông.
Đi qua là những tuyến đường giao thông.
Kết nối với nhiều tỉnh.

đây là những điều giao thông kết nối với nhiều tỉnh và khu vực

Tội phạm về ma túy hoạt động.
Vận chuyển ma túy từ khu vực Tây Bắc.
Đến các địa phương khác để hoạt động.
Trên địa bàn tỉnh thì có 9 huyện thị và thành phố.
Nhưng mà có 3 huyện là những.
Có tình hình tội phạm và tệ nạn về ma túy.
Rất là phức tạp.
Đó là huyện Văn Chấn, Trạm Tấu, Mù Cang Chải.
Là những huyện phía Tây của tỉnh.
Có đông đồng bào dân tộc sinh sống.
Và đặc biệt là tiếp giáp với địa bàn tỉnh Sơn La.
Là địa bàn rất phức tạp về ma túy.
Vì lợi nhuận.
Nhiều đối tượng đã hình thành đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Các đối tượng tham gia vào đường dây.
Phần lớn là người dân tộc thiểu số.
Ở các huyện vùng cao còn nhiều khó khăn.
Như Mù Cang Chải, Văn Chấn.
Đối tượng người Yên Bái di cư đi các địa bàn.
sơn la điện tây điện tây
Điện Biên và Mường Lát, Thanh Hóa.
Lợi dụng việc thường xuyên đi thăm thân.
để mua bán vận chuyển ma túy.
Ma túy như luồng gió đen.
Bủa vây cuộc sống của người dân bản Mông nơi đây.
Gieo rắc cái chết trắng.
Tới các nếp nhà sàn.
Trên những khoảng đồi hoang vắng.
Những năm qua, cán bộ chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Đã nắm vững địa bàn.
Khắc phục khó khăn, mưu trí dũng cảm.
Triệt phá được nhiều băng ổ nhóm ma túy khét tiếng trên địa bàn.
Thế nhưng, đấu tranh với tội phạm ma túy.
Luôn là cuộc chiến cam go, đầy nguy hiểm.
Cuộc chiến này càng khốc liệt hơn.
Khi thủ đoạn của các loại tội phạm ma túy.
Ngày càng tinh vi, manh động.
cuối năm hai nghìn mười bảy
Tình hình tội phạm ma túy có chiều hướng diễn biến phức tạp.
Các đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
sau thời gian của tội phạm ma túy
Im ắng vì bị cơ quan điều tra ráo riết truy quét.
Đã có hiện tượng hoạt động trở lại.
Bằng chứng là tỷ lệ người nghiện ở ngoài cộng đồng cao.
Nhất là các huyện Mù Cang Chải, Văn Yên, Trạm Tấu, Văn Chấn.
Vì lợi nhuận và thiếu hiểu biết pháp luật.
Nên một số người nghiện, người dân tộc thiểu số vùng cao.
Đã bị kẻ xấu lợi dụng, rụ rỗ tham gia vào các đường dây mua bán trái phép chất ma túy.
Tình hình ma túy trên địa bàn tỉnh Yên Bái diễn biến hết sức là phức tạp.
Một năm lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm ma túy trên toàn tỉnh.
Là bắt giữ 191 vụ, 355 đối tượng.
Các đối tượng này thì nó vừa là theo đường dây.
Hai là bán nhỏ lẻ trên địa bàn tỉnh.
Vì Yên Bái là tiếp giáp với tỉnh Sơn.
Các đối tượng trong nội địa và ở ngoài tỉnh thường xuyên vận chuyển ma túy vào địa bàn tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Trước tình hình đó, các chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái dự đoán.
Các đối tượng hoạt động sẽ tinh vi, khôn ngoan hơn.
Và mỗi chuyến hàng sẽ khủng hơn rất nhiều.
Không hề chậm trễ, các anh lại tiếp tục lao vào cuộc chiến với tội phạm ma túy.
Từ việc đi sâu, đi sát nắm tình hình.
Lực lượng điều tra đã thấy được sự bất ổn của xã hội.
Nhận định sâu trong đó là cả một đường dây ma túy lớn đang hoạt động.
Sau một thời gian dài theo dõi mọi di biến động của các đối tượng trong diện tình nghi.
Liệu rằng cơ quan điều tra có thu được kết quả đúng như nhận định?
Thời tiết nơi núi rừng Tây Bắc khắc nghiệt.
Thế nhưng các trinh sát vẫn kiên trì bám nắm địa bàn.
Để có thể tìm ra manh mối về đường dây vận chuyển trái phép chân ma túy này.
Cuối cùng, vào khoảng giữa tháng 11 năm 2000.
Đã có thông tin về một đường dây vận chuyển trái phép chân ma túy.
Với quy mô lớn từ Sơn La vào Yên Bái.
Để trung chuyển đi các địa bàn khác tiêu thụ.
Thông tin ban đầu xác định.
Kẻ cầm đầu đường dây là một nữ quái.
Có phương thức vận chuyển rất tinh vi.
Đối tượng này không xuất đầu lộ diện.
Mà sử dụng những người thân quen trong gia đình.
Vào việc vận chuyển trái phép chân ma túy.
Nhưng nữ quái đó là ai?
Hoạt động như thế nào?
Đây vẫn là một ẩn số.
Cần cơ quan điều tra đi tìm lời giải.
Lúc đầu thì chúng tôi.
Sau khi mà trinh sát báo cáo.
Chúng tôi xác định đây là một vụ án.
Đây là một vụ án đặc biệt nghiêm trọng.
Thường xuyên vận chuyển ma túy.
Vào địa bàn tỉnh Yên Bái để tiêu thụ.
Từ đó là tôi cũng đã báo cáo với đồng chí trưởng phòng.
Đồng chí thủ trưởng.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
hóa đốc quan tỉnh
Phó Giám đốc Công an tỉnh.

đề xuất xác lập chuyên án để đấu tranh
Bóc gỡ đường dây mua bán ma túy này.
Ngay khi nắm được thông tin.
Lãnh đạo công an tỉnh Yên Bái đã xác lập chuyên án.
Cử một tổ công tác.
Do Thượng tá Cứ A Tám chỉ huy.
Trực tiếp điều tra đường dây vận chuyển trái phép chân ma túy này.
Sau khi thành lập ban chuyên án.
Thì do đồng chí.
Giám đốc, phó đốc.
Thủ trưởng cơ quan điều tra.
Thành lập trưởng ban chuyên án.
Phân công nhiệm vụ.
Cho từng tổ trinh sát.
Tiến hành xác minh đối tượng.
Qua công tác nắm tình hình.
Cũng như là.
Thì là xác định là đối tượng này.
Thường xuyên xuất hiện đến địa bàn tỉnh Yên Bái.
Thành lập một đường dây.
Mua bán ma túy.
Từ Sơn La về tỉnh.
Mai để tiêu thụ.
Qua đó là chúng tôi đã phối hợp.
Với lại công an.
Huyện Mộc Châu.
Xác minh lý lịch.
Và xác định.
Đây là đối tượng.
Buôn bán ma túy.
Từ đó, cái tên Giàng A Đua.
Được ban chuyên án đặc biệt chú trọng.
Giàng A Đua.
Sinh năm 1979.
Trú tại xã Hang Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Để có được những thông tin chính xác.
Về Giàng A Đua.
Tổ công tác đã trực tiếp.
Về nơi ở của đối tượng tại Hòa Bình.
Để nắm bắt thông tin.
Xã Hàng Kia, huyện Mai Châu, tỉnh Hòa Bình.
Là một địa bàn nóng.
Về tội phạm ma túy.
Bởi thế mà quá trình xâm nhập địa bàn.
Tìm hiểu thông tin về Giàng A Đua.
Của tổ công tác khó khăn hơn rất nhiều.
Nơi ở của già đua.
Là một nơi trong một vùng núi mà.
Cái nhà ở của người ta luôn.
Thì cũng chỗ địa hình hơi khó đi một chút.
Mà bên trên thì nó địa hình trên đấy nhà nó hơi cao rồi.
Tất cả mọi hướng xung quanh.
Người ta dân người ta đến.
Thì đối tượng Giàng A Đua.
Nắm rất rõ, nhìn rất rõ.
Cho nên là những người mà.
Thì thường là những người mà.
Từ ngoài địa phương khác đến.
Mà không quen biết.
Thì hầu như là không vào được.
Trong địa phương đấy.
Mà là một địa phương rất nóng.
Rất phức tạp.
Về ma túy.
Cái địa bàn xã Vân Hồ.
Của huyện Mộc Châu, tỉnh Sơn La.
Thì là một trong những xã mà địa bàn rất phức tạp.
Về ma túy địa bàn này.
Là những địa bàn.
Hầu như là điểm nóng.
Cực kỳ mà chúng tôi.
Hoặc những người ngoài.
Không thể nào vào được.
Vào trong đấy.
Chỉ có vào mà không thể ra được.
Là một địa bàn rất phức tạp.
Thấy người lạ vào.
Cái là nó sẽ có những cái.
Hành vi khác.
Những cái đấy.
Thì rất là khó.
Cho nên tổ trinh sát của tôi.
Đi rất khó.
Thật sự rất khó.
Để vào trong đấy.
Để mà tiếp xúc được.
Được cái là.
Trước đó là đã.
Đối tượng đã.
Được gặp đối tượng.
Nó tạo được lòng tin của đối tượng.
Nhưng vượt qua mọi khó khăn.
Bằng những biện pháp nghiệp vụ.
Các anh đã có thông tin chính xác.
về Giàng A Đua.
Đua tham gia đường dây vận chuyển.
Hàng trăm bánh heroin.
Từ Lào về Việt Nam.
Đến khi bị lực lượng công an phát hiện.
Đua cùng các đối tượng trong ổ nhóm.
Dùng súng và.
điều đó là một trong những đối tượng

Hắn đã bặt vô âm tín.
Cho đến khi có người thấy hắn xuất hiện.
Tại địa bàn xã Lóng Luông.
Huyện Vân Hồ.
Tỉnh Sơn La.
Lúc đó thì đối tượng cũng chưa bộc lộ gì về nhiều.
Sau này chúng tôi áp dụng rất nhiều biện pháp khác.
Nghiệp vụ của ngành.
Thì mới xác định rõ được các đối tượng.
Tuy nhiên là đối tượng này.
Thì nó lại không hoạt động một mình.
Không hoạt động độc lập.
Mà nó liên quan rất nhiều đối tượng khác.
Qua các đối tượng này.
Và dê dắt chúng tôi đến gặp rất nhiều đối tượng khác.
Cho nên mình cũng không xác định được.
Đối tượng nào là đối tượng chính trong chuyên án.
Chưa xác định được ban đầu.
Và đối tượng nào là đối tượng vận chuyển hàng.
Nên là bằng báo cáo đồng chí là qua rất nhiều.
Có khi mà chúng tôi gặp tiếp xúc.
Thì đối tượng này.
Nhưng lần sau thì lại là những đối tượng khác.
Thế cho nên cái việc mà xác minh các đối tượng.
Cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Một là địa bàn.
Mình không phải là địa bàn của mình.
Địa bàn là tỉnh bạn.
Rừng núi cũng hiểm trở.
Mà đi lại thì báo cáo đồng chí là về phương tiện.
Vì những năm 2007 thì đối với chúng tôi là cực kỳ khó khăn.
Chủ yếu là xe máy.
Sau một thời gian ẩn nấp.
Tại sao Giàng A Đua lại xuất hiện ở Lóng Luông?
Còn trang bị cả vũ khí nóng.
Rất có thể ngựa quen đường cũ.
Mọi di biến động của Giàng A Đua.
Nhưng đúng thời điểm này.
Đua lại thường xuyên ở trong nhà.
Hoặc ra ngoài.
Thì cũng chỉ là thăm bà con hàng xóm.
Để bắt giữ Giàng A Đua về cơ quan điều tra.
Làm rõ hành vi phạm tội của hắn.
Vào thời điểm năm 2016.
là điều đơn giản.
Nhưng như thế sẽ thắt nút chuyên án.
Ở thời điểm hiện tại.
Cho nên các trinh sát vẫn miệt mài.
Nắm bắt mọi hoạt động của đua.
Có thể tiếng dữ về Giàng A Đua.
Có vũ khí nóng đã.

Nên việc thu thập thông tin từ bà con dân bản.
Của ban chuyên án gặp rất nhiều khó khăn.
Khiến cho việc nắm bắt thông tin.
Về đối tượng kéo dài hơn dự tính.
Những cơn mưa giá lạnh.
Của miền Tây Bắc.
Cũng không làm các anh nản lòng.
Bởi nhận định không có sự thật nào.
che giấu mãi được.
Cũng chính từ sự kiên trì đó.
Sau một thời gian điều tra.
Ban chuyên án đã có những nhận định chính xác.
về Giàng A Đua.
Đặc điểm của những cái khu vực.
Đặc biệt là những cái xã.
Đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì thường là có những mối quan hệ họ hàng.
Dòng tộc nó thường là khăng khít.
Chặt chẽ với nhau.
Ví dụ là có thể là.
Đối với gia đình này với gia đình khác.
Thì không anh em họ hàng bên chồng.
Rồi là họ hàng thông gia liên gia.
Rất là nhiều.
Có thể nói nhiều khi.
Chúng ta.
Ta có thể nói là.
Anh em cả làng.
Do vậy là để mà thu thập thông tin.
Được về các đối tượng này.
Mà đảm bảo bí mật.
Đảm bảo yêu cầu nghiệp vụ.
Thì vô cùng khó khăn.
Nếu chúng ta không có cái ý thức về.
Tạo được cái lý do ngụy trang.
Giấu được cái mục đích.
Mục đích thật của cái việc.
Chúng ta thu thập thông tin.
Thì rất dễ có thể đánh động đối tượng.
Hoặc là bị lộ.
Từ nguồn thông tin quan trọng.
Mà các trinh sát thu được.
Cơ quan điều tra xác định.
Giàng A Đua nằm trong đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy.
Với số lượng lớn từ Sơn La vào Yên Bái.
Để trung chuyển đi các địa bàn khác tiêu thụ.
Câu hỏi đặt ra với ban chuyên án lúc này.
Là đường dây mua bán.
Vận chuyển trái phép ma túy.
Liên quan đến Giàng A Đua.
Hoạt động như thế nào?
Có bao nhiêu đối tượng trong đường dây?
Và nữ quái giấu mặt kia.

hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Mượn tên bố mẹ nuôi. Nhưng thường thường chúng ta thì là đi làm chứng minh nhân dân thì bao giờ là cũng khai tên bố mẹ đẻ.
Thế nhưng mà vì cái đối tượng này muốn che giấu cái thân phận của mình, cho nên là thay tên đổi họ và khai không đúng cái nhân thân lý lịch.
Để có được thông tin từ nhân dân là điều rất khó khăn, đặc biệt là đối với đồng bào dân tộc thiểu số.
Thì công việc đó còn khó khăn hơn rất nhiều bởi phong tục tập quán, quan hệ dòng họ khăng khít.
Nên chỉ một thay đổi nhỏ cũng có thể đánh động cả các đối tượng.
Nơi ở của Mùa Thị Sao thì ở một cái địa bàn như tôi đã nói là nó địa bàn rất phức tạp về ma túy.
Tất cả những người ra vào những địa bàn này thì đều các đối tượng rất là chú ý, để ý.
Thậm chí là có những đối tượng nó còn cử người theo dõi.
Qua chính quyền địa phương, rồi qua khu vực nơi ở của đối tượng để thu thập.
Thậm chí là qua các hệ thống tàng thư nghiệp vụ để tra cứu về.
Về nhân thân lai lịch của các đối tượng này.
Đặc biệt là nhà của đối tượng thì là chúng tôi sau khi xác định được và cũng xác định được cái nhân thân của đối tượng.
Ngôi nhà ở xã Lóng Luông, huyện Vân Hồ, tỉnh Sơn La.
Là nơi ở của bố mẹ sao?
Mùa Thị Sao luôn bố trí người cảnh giới từ rất xa.
Cùng với đó, Sao cho đào rất nhiều hầm từ trong nhà thông ra vườn, núi.
Người dân xã Lóng Luông có lẽ.
Vẫn ám ảnh với nhóm đối tượng manh động này.
Chúng thường xuyên thị uy, đe dọa bà con bằng súng và lựu đạn.
Khi mà quá trình xác minh nhân thân đối tượng.
Vì là đối tượng là người dân tộc thiểu số.
Một là đối với lực lượng trinh sát chúng tôi.
Thì cái việc mà người biết tên theo dân tộc thiểu số là rất biết tiếng.
Là rất hạn chế, ít.
Vì là các đối tượng này khi mà xâm nhập vào địa bàn.
Chủ yếu là người dân tộc Mông.
Và cái phong tục tập quán của họ thì là.
Họ có cái tính đồng bào rất là cao.
Họ thường bảo vệ lẫn nhau.
Và hai nữa là địa bàn chúng tôi xác minh.
Thì báo cáo đồng chí là địa bàn này địa bàn nóng.
Về ma túy.
Hầu như là các đối tượng này hầu như vì giáp ranh với nước bạn Lào.
Thế cho nên là cái việc mà nguồn thu nhập của một số đối tượng.
Có điều kiện chủ yếu là từ buôn bán ma túy.
Thế cho nên là khi thâm nhập vào cái địa bàn này.
Xác minh cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Thế do vậy là chúng tôi phải tính toán về con người.
Chồng đã bị bắt giữ về tội vận chuyển trái phép chất ma túy.
Nên Mùa Thị Sao rất danh ma và cẩn trọng.
Trong việc tiếp xúc với tất cả các mối hàng.
Nhưng bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Các cán bộ chiến sĩ công an đã lấy được thông tin cần thiết nhất về đối tượng này.
Những thông tin về Mùa Thị Sao đã lập hẳn một đường dây mua bán vận chuyển chất ma túy.
Từ Sơn La vào Yên Bái.
Sau đó chuyển đi các tỉnh thành khác tiêu thụ.
Đã được ban chuyên án nắm rất rõ ràng.
Đối với các đối tượng này là đối tượng là mặc dù là người dân tộc thiểu số.
Thế nhưng mà theo tôi đánh giá là chỉ số IQ của những người dân tộc thiểu số này rất là cao.
Và rất là thông minh.
Chứ cũng không phải là như chúng ta ban đầu chúng ta nghĩ là người dân tộc thiểu số là bình thường.
Vì báo cáo đồng chí là qua chúng tôi tiếp xúc là không phải tự nhiên mà mình xác định được đối tượng.
Và các đối tượng này khi mà có tiếp xúc thì chưa chắc đã có hàng.
Vì chúng tôi nhận định là đối tượng, ví dụ như khi mà chúng tôi chuẩn bị xác định đối tượng vận chuyển ma túy ra.
Nhưng mình đã cử rất nhiều mũi trinh sát các tổ như vậy.
Nhưng mà đón lõng nhưng các đối tượng không qua.
Báo cáo đồng chí là phải dày công khi mà kể cả có thông tin là các đối tượng chuẩn bị vận chuyển ma túy.
Nhưng mà đối tượng cũng không vận chuyển.
Các đối tượng mua bán vận chuyển trái phép chất ma túy thường kiểm tra mối quan hệ mua bán rất kỹ càng.
Từ nhà cửa đến kinh tế tài chính.
Trong vòng nhiều tháng, khi tạo được niềm tin, chúng mới tính đến các bước tiếp theo.
Khu vực này nó rất đông những đối tượng hoạt động mua bán ma túy.
Hoạt động tội phạm và tệ nạn về ma túy.
Do vậy là để tiếp xúc, gặp gỡ, thu thập thông tin.
Để mà làm sao giữ kín được cái yêu cầu về biện pháp nghiệp vụ.
Về đối tượng đấu tranh.
Và lại thu thập được những thông tin có giá trị.
Trong việc chứng minh về hoạt động đối tượng.
Đòi hỏi sự nhanh nhạy.
Sự kiên trì.
Cũng như là.
Ý thức trách nhiệm cao của.
Của các lực lượng trinh sát.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Đặc biệt là các biện pháp.
Ngành cho phép.
Và chúng tôi đã cử những trinh sát trực tiếp.
Trực tiếp để tiếp cận.
Và những cái khu vực.
Đối tượng ở.
Cũng như là kể cả với đối tượng.
Để có bằng cái.
Nhiều biện pháp.
Để thu thập thông tin.
Đối với đối tượng.
Từ hình ảnh.
ảnh nhân dạng
Thậm chí kể cả những cái.
Sơ đồ về nhà cửa.
Nơi mà đối tượng ở rồi những.
Khu vực, những cung đường.
Đối tượng thường xuyên hoạt động.
Mua bán vận chuyển ma túy.
Với những thông tin có được.
Về kẻ cầm đầu.
Và kế hoạch hoạt động của chúng.
Ban chuyên án đã báo cáo với ban giám đốc.
Để lên kế hoạch tóm gọn.
Các đối tượng.

khi mà có thông tin về đối tượng thì chúng tôi phải phối hợp rất nhiều với lực lượng

Phòng ban nghiệp vụ trong công an tỉnh này, rồi cũng như là công an các huyện, ví dụ như huyện Trạm Tấu này.
khi các đối tượng thông báo cho nhau chuyến hàng di chuyển cũng là lúc các đồng chí trong ban chuyên án sẵn sàng vào vị trí như kế hoạch đã đặt ra
Khi các đối tượng thông báo cho nhau chuyến hàng di chuyển, cũng là lúc các đồng chí trong ban chuyên án sẵn sàng vào vị trí như kế hoạch đã đặt ra.
Đúng như dự đoán, Giàng A Đua không đi theo quốc lộ mà đi tắt qua các lối mòn để vận chuyển ma túy vào địa bàn huyện Văn Chấn, tỉnh Yên Bái.
Toàn bộ di biến động của đối tượng lúc này đều nằm trong tầm ngắm của các trinh sát.
Sau khi tính toán, ban chuyên án quyết định chọn thời điểm phá án tại đỉnh đèo Vần.
Nơi có địa hình hiểm trở, một bên là vách núi, một bên là vực sâu thăm thẳm.
Như theo phán đoán của ban chuyên án.
mà những ý kiến của ban chuyên án là
Tuyến đường mà trước đây đối tượng thường đi qua là đi qua cái tuyến Thanh Sơn Thu Cúc về địa bàn Văn Chấn của Yên Bái.
Thì chúng tôi đã cử đến 3 tổ công tác.
Nhưng mà đấy, từ cái phương thức thủ đoạn độc của đối tượng là nó rất là tinh vi.
Khi mà đến địa bàn Phú Thọ là lập tức đối tượng là chuyển hướng.
Không đi theo con đường đó nữa mà đi theo một con đường hoàn toàn mới.
Mà sau đó thì chúng đi dọc theo bờ sông Hồng lên.
Địa bàn ngã ba Vân Hội, huyện Trấn Yên.
Thì lại ngược vào địa bàn huyện Văn Chấn.
Thì trước những cái diễn biến mà khi mà thu thập thông tin được.
Rằng là xác định đối tượng đã thay đổi tuyến đường đi.
Thì chúng tôi đã phải cử hai tổ công tác.
Đấy, để nhanh chóng để có thể là theo được đối tượng.
Để mà cũng như là làm sao mà nắm được tình hình hoạt động của đối tượng.
Di biến động của đối tượng.
Để có thể đưa ra phương án đấu tranh tốt nhất.
đấy để có thể là đưa ra cái phương án đấu tranh tốt nhất
Nhận lệnh của trưởng ban chuyên án.
Lực lượng đánh án tiến hành bắt giữ đối tượng.
Đua bị bắt cùng với 20 bánh heroin và 400 viên ma túy tổng hợp.
Chúng tôi cũng có những phương án là đối tượng cũng có thể là sẽ.
Có những con đường tránh.
Đấy, để tránh cái sự kiểm soát.
Phát hiện của cơ quan chức năng.
Tuy nhiên chúng tôi cũng xác định rằng là.
Dù thế nào chăng nữa thì Giàng A Đua cũng sẽ phải gặp Mùa Ý Sao.
Đấy, để chúng giao ma túy cho.
Các đối tượng khác.
Thế do vậy là cái mấu chốt của chúng tôi là phải.
Bên cạnh việc theo dõi giám sát Giàng A Đua.
Thì phải giám sát rất chặt.
Theo dõi rất chặt đối với Mùa Sao.
Đấy. Mọi biến động của mấy sao.
Đều phải nằm trong tầm ngắm của lực lượng trinh sát.
Đấy, vòng trong, vòng ngoài.
Thì chúng tôi phải có nhiều lớp để.
Theo dõi giám sát đối với.
Mình có thể nói là mọi di biến động của Mùa Sao.
Để đề phòng cái phương trường hợp.
Có thể chúng ta mất dấu của Giàng A Đua.
Đấy, thì đến cuối cùng thì Giàng A Đua.
Cũng sẽ phải xuất hiện để gặp mùa.
Về phần Mùa Thị Sao.
Thị di chuyển từ Sơn La sang thị trấn nông trường Trần Phú.
Đối tượng thuê một nhà nghỉ thuộc khu vực Ba Phe.
Thuộc huyện Văn Chấn.
Cách nơi Đua bị bắt khoảng 60 km.
Mục đích là chờ Giàng A Đua giao hàng.
Ngay sau khi Đua bị bắt.
Một tổ công tác tiến hành ập vào nhà nghỉ.
Tóm gọn mùa thị sao.
Khi ban đầu thì đối tượng Mùa Y Sao.
Vì là đối tượng không trực tiếp.
Vận chuyển ma túy.
Mà vận chuyển ma túy ở đây là đối tượng Giàng A Đua.
Mà chúng ta bắt đối tượng Mùa Thị Sao.
Nó bắt ở địa bàn khác.
Chứ không phải là hai đối tượng cùng vận chuyển với nhau.
Cho nên là báo cáo đồng chí là.
Khi mà ban đầu mà chúng ta về đấu tranh.
Sau khi bắt được đối tượng Giàng A Đua về rồi.
Và chúng tôi mới có thông tin là Mùa Thị Sao.
Đang lẩn trốn ở một nơi khác.
thì bằng các quyền pháp của bộ chúng tôi
Xác định được đối tượng Mùa Thị Sao chúng tôi.
Khi đó thì chúng tôi cũng chưa thể bắt được.
Mà chỉ là mới triệu tập đối tượng về để làm việc.
Thì quá trình đấu tranh bắt giữ.
Như các đồng chí biết là đối tượng.
Rất là tinh danh, ranh ma và xảo quyệt.
Cho nên là cái việc mà để mà đấu tranh.
Được nhận tội đối với đối tượng Mùa Thị Sao.
Rất khó khăn.
Trong vụ án này, Mùa Thị Sao.
Là kẻ chủ mưu, Sao đã thuê.
Giàng A Đua vận chuyển số ma túy trên.
Từ Sơn La đến Yên Bái.
Chuyến hàng thành công, Đua sẽ được nhận.
60 triệu đồng tiền công.
Thấy được món hời lớn.
Nên Giàng A Đua đã đồng ý với sự hoạt động.
Khép kín, tinh vi của các đối tượng.
Nhưng bằng sự quyết tâm.
ngăn chặn tội phạm ma túy.
Các chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Đặc biệt là các chiến sĩ công an phòng cảnh sát.
Điều tra tội phạm về ma túy.
Đã tóm gọn đường dây mua bán vận chuyển ma túy này.
Giai đoạn trinh sát thì đối tượng cũng đã thể hiện một cái lọc lõi sành sỏi trong nghề.
Kể cả sau đó khi mà đối tượng này bị bắt giữ.
Thì việc đấu tranh đối tượng.
Để đối tượng khuất phục.
Và khai rõ ra về cái bản chất hoạt động của mình.
Thì là một cái vô cùng khó khăn.
Thì đồng chí biết rằng là.
Trong quá trình đấu tranh chuyên án.
Thì chúng tôi đã bắt giữ đối tượng Giàng A Đua.
Ở một vị trí cách rất xa.
Đối với mùa.
Mùa Thị Sao.
Cách nhau 40 km.
Để mà đối tượng khuất phục rằng là.
Là đối tượng liên quan.
Đối tượng cầm đầu chỉ đạo.
Giàng A Đua thuê Giàng A Đua vận chuyển ma túy.
Thì đòi hỏi chúng tôi đã phải.
Lực lượng điều tra viên.
Đã phải đấu trí đấu sức.
Ichu này.
Khuất phục được đối tượng.
Thưa quý vị và các bạn.
Chống tội phạm gieo rắc.
Cái chết trắng.
Luôn diễn ra đầy cam go.
Đối với cơ quan điều tra.
Bởi lẽ đây là những tên tội phạm.
Có thủ đoạn tinh vi.
Để che mắt cơ quan điều tra.
Nhưng dù có che đậy như thế nào.
Chúng cũng không thể qua mắt được cơ quan điều tra.
Bản án đanh thép.
Đã được tuyên.
Đó là kết cục bi thảm.
Cho những kẻ liều mình.
Vì ma túy.
Chuyên án cũng là chiến công rực rỡ.
Của các chiến sĩ công an tỉnh Yên Bái.
Trong cuộc đấu tranh.
Phòng chống tội phạm ma túy.
Chương trình hồ sơ vụ án tuần này.
Xin được khép lại tại đây.
Xin được cảm ơn sự quan tâm của quý vị.
Tạm biệt và hẹn gặp lại.